Sau khi sự việc xảy ra, Đạt đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Còn tại Trà Vinh, Công an huyện Châu Thành đang tạm giữ đối tượng Phạm Văn Đắc, chú xã Hưng Mỹ, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết, sau khi đã uống rượu, Đắc nghe tin con ruột của mình là Phạm Minh Tâm bị một số đối tượng đánh trọng thương.
Đắc đã mang theo con dao đi tìm nhóm người đánh con mình.
Khi đến ấp Bãi Vàng, xã Hưng Mỹ, thấy hai nhóm thanh niên đang ẩu đả, trong đó có con ruột của mình.
Đắc lao vào dùng dao đâm trọng thương 5 người cùng chú tại ấp Đại Thôn, xã Hưng Mỹ, huyện Châu Thành.
Sau khi gây án, Đắc bỏ về nhà và bị công an huyện Châu Thành bắt giữ ngay sau đó.
Những người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh cấp cứu.
Trong đó có hai người đang trong tình trạng nguy kịch.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Đinh Văn Sơn chú xã Thạnh Phước vừa bị công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 1, Sơn điều khiển xe máy chạy theo các tuyến quốc lộ nông thôn ở huyện Giồng Riềng tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp tài sản.
Khi đi đến chợ mới xã Hòa Thuận phát hiện một ngôi nhà có người đang ngủ nhưng không đóng cửa.
Sơn đã lẻn vào lấy trộm hai chiếc điện thoại di động.
Khi đang mang điện thoại di động đi bán, đối tượng bị công an phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Sơn khai nhận trước khi bị bắt đã thực hiện chót lọt trên 10 vụ trộm cắp tài sản khác nhau, chiếm đoạt gần 20 chiếc điện thoại, máy tính bảng đem bán lấy tiền tiêu xài.
Vâng, cứ đến dịp Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm cướp tài sản lại càng có xu hướng gia tăng.
Cũng liên quan đến loại tội phạm này tại tỉnh Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình vừa phá nhanh vụ.
Án cướp tài sản tại ấp 3, xã Chí Phải, huyện Thới Bình, thu hồi tài sản trả lại cho nạn nhân.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng đêm tối, đường vắng đã dùng hung khí tấn công cướp xe máy của nạn nhân.
Vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 1, đúng đêm 30 Tết, trên đường từ thành phố Cà Mau về nhà, khi đi qua đoạn đường thuộc ấp 3 xã Chí Phải.
Anh Huỳnh Châu Minh, chú xã Trí Lực, huyện Thới Bình đã bị hai đối tượng lạ mặt chặn đường, dùng hung khí tấn công, cướp đi chiếc xe mô tô hiệu Airblade.
Bữa em thấy có một vật chắn ngang đường, rồi em mới cho xe điều khiển chậm lại.
Thì bị một đối tượng nhào ra hỏi phải mày tên Thanh không?
Thì chưa kịp trả lời thì bị đối tượng đó quánh.
Quánh thì em chỉ biết đỡ không à.
Rồi em mới.
Cho xe ngã xuống và đứng lên phản ứng lại thì có một người trong bụi khác chạy ra.
Em thấy trên tay người đó cầm một thanh kim loại sáng.
Em không biết là cây gì nhưng em thấy vậy em bỏ chạy.
Thì đối tượng thứ nhất rượt theo một đoạn.
Một đoạn đối tượng trong bụi đó mới dựng xe và đề ra đề máy.
Thì đối tượng thứ nhất mới quay lại là lên xe tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến ngay hiện trường.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy tìm đối tượng.
Mặc dù trời tối, đường vắng, khi xảy ra sự việc không có ai trông thấy.
Nhưng với sự chỉ đạo quyết liệt của ban chỉ huy công an huyện.
Cùng với nỗ lực hết mình của cán bộ chiến sĩ.
Chỉ sau 2 ngày, đối tượng gây ra vụ cướp đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Chúng tôi đã bố trí lực lượng ở hai xã Chí Phải và Chí Lực.
Để xác định coi các đối tượng nào có đủ điều kiện.
Mà thực hiện cái hành vi cướp xe.
Trong đêm đó, do đó thì sau khi mà làm tốt cái công tác trinh sát.
Thì chúng tôi đã xác định là tên Sang là có những biểu hiện là nghi vấn.
Thì qua làm việc thì lúc đầu thì đối tượng cũng chối quanh co.
Nhưng mà đến 18 giờ ngày 29 thì đối tượng thừa nhận hành vi.
Là cướp tài sản là xe máy.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng khai tên Nguyễn Văn Sang, chú xã Trí Lực, huyện Thới Bình.
Sang khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã rủ thêm một đối tượng.
Đến đoạn đường thuộc ấp 3 xã Chí Phải cướp xe của người dân.
Bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Hiện công an huyện Thới Bình đang truy bắt đối tượng còn lại trong vụ cướp.
Được biết, Nguyễn Văn Sang là đối tượng đã có một tiền án.
Về hành vi trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù đã tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng Trần Hữu Nhật Chú, xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành.
Vừa bị công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam bắt quả tang.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy đá.
Lực lượng công an thu giữ tang vật gồm một gói ni lông màu trắng.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi vấn là ma túy đá.
Ba điện thoại di động và 7,6 triệu đồng tiền mặt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhật, lực lượng công an phát hiện.
Và tạm giữ một chiếc nỏ thủy tinh, 45 gói ni lông chứa các hạt tinh thể.
Dạng rắn màu trắng nghi vấn là chất ma túy đá.
Được biết, Nhật là đối tượng mua bán trái phép chất ma túy chuyên nghiệp.
Với nhiều chân rết trong hoạt động này.
Tai nạn giao thông đã tăng đột biến trong ngày mùng 3 Tết.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông.
Ngày hôm qua, cả nước đã xảy ra tới 60 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 38 người, bị thương 69 người.
Trong đó tại An Giang, tối qua tại km 78 450.
Trên tuyến quốc lộ 91 thuộc xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách và người đi bộ.
Hậu quả là một người chết tại chỗ.
Vào thời điểm trên, anh Mai Ngọc Tuấn trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Điều khiển xe khách biển kiểm soát 67B 01111 chạy trên quốc lộ 91 hướng Long Xuyên Châu Đốc.
Khi đến khu vực tổ 17 ấp Bình An 2, xã An Hòa, huyện Châu Thành, An Giang.
Thì đã xảy ra va chạm với ông Bùi Văn Sơn, chú tại địa phương đang đi bộ qua đường.
Hậu quả khiến ông Sơn chết ngay tại chỗ.
Cũng trong tối ngày hôm qua, ngày mùng 3 Tết, tại quốc lộ 26.
Đoạn đi qua địa phận thôn Phước Lộc 1, xã Ea Phê, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Một chiếc xe mô tô và một xe taxi đối đầu nhau khiến một nam thanh niên đi trên xe mô tô nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Anh Lê Văn Việt trú tại xã Ea Quang, huyện Crong Park điều khiển.
Xe mô tô chạy theo hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi Nha Trang.
Đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe taxi của hãng taxi Mai Linh.
Do tài xế Vũ Ngọc Chính chú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Sau cú đối đầu trực diện, anh Việt bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Hai chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Liên quan đến vụ tai nạn xe khách xảy ra vào 10 giờ sáng ngày hôm qua.
Cũng là ngày mùng 3 Tết tại thành phố Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh.
Giám đốc Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, nơi tiếp nhận những người bị thương trong vụ việc vừa qua, cho biết.
Trong số 27 nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện thì có một nạn nhân hiện trong tình trạng nguy kịch.
Số còn lại sức khỏe cơ bản đã ổn định, không còn đe dọa tới tính mạng.
Hôm nay, bệnh viện sẽ kiểm tra lại sức khỏe đối với khoảng 10 nạn nhân bị chấn thương phần mềm để xem xét cho xuất viện.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào sáng qua, xe ô tô khách loại 29 chỗ.
Biển kiểm soát 17K 2869 chở 29 người.
Xuất phát từ xã Đông La, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đi tham quan vãn cảnh chùa Ba Vàng, thành phố Uông Bí.
Sau khi đi tham quan, trên đường xuống, xe gặp tai nạn tại khu vực tổ 8 khu 9 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe bị mất lái.
Vụ tai nạn khiến hai người tử vong, 27 người bị thương.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã có mặt kịp thời để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và thăm hỏi động viên các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Ngay trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã có công điện khẩn yêu cầu khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm cùng với biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Cướp giật tài sản là hành vi công khai, nhanh chóng chiếm đoạt tài sản của người khác rồi tẩu thoát.
Công khai ở đây là không che giấu hành vi phạm tội của mình, còn nhanh chóng ở đây có nghĩa là chiếm đoạt trong một thời gian ngắn.
Liên quan đến hành vi này, chúng tôi nhận được quyết định truy nã của công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đối với đối tượng Đoàn Văn Tiến sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Phượng Hoàng, xã Kiên Thành, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m55, sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Phạm tội cướp tài sản, đối tượng Vũ Chí Kiệm sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Quan, xã Lê Lợi, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bị công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang ra quyết định truy nã số 10 ngày 29 tháng 9 năm 2000.
Và cũng phạm tội cướp tài sản, đối tượng Bùi Văn Thủy, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại bản La Lanh, xã Đồng Vương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, bị công an huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang truy nã.
Đối tượng này cao 1m50, sống mũi lõm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 31 tháng 1.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới, tức là từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 2, phổ biến không mưa, trưa chiều giảm mây trời nắng với nhiệt độ là 15 đến 26 độ.
Sau đó từ ngày ba tháng 2 thì khối không khí lạnh suy yếu nhanh nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng thêm khoảng từ 1.
Cho đến 2 độ. Thời tiết sẽ khá thuận lợi cho giao thông đi lại cũng như là các hoạt động du xuân của bà con.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, về đêm và sáng sớm thì trời rét, mây thay đổi đến nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày thì trời hửng nắng với nền nhiệt độ là 15 đến 26 độ.
Sau đó thì nắng sẽ xuất hiện nhiều hơn trong ngày, kéo dài tới tận chiều muộn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mùng 3 có thể chạm mức là 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày đầu tháng 2, thời tiết sẽ còn mưa rào rải rác tập trung chính tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Mưa diễn ra với lượng không nhiều nhưng cũng khiến cho nền nhiệt độ khu vực này duy trì ở ngưỡng không quá cao.
Sau đó thì mưa giảm, trời có nắng.
Đến ngày mùng 3, nhiệt độ đạt ở mức là 18 đến 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, mưa có chăng cũng chỉ chủ yếu tập trung chính trong 2 ngày đầu.
Sau đó thì mưa giảm, ngày nắng và nền nhiệt độ tăng dần.
Còn tại khu vực từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận thì chiều tối khả năng xuất hiện những cơn mưa rào nhẹ rải rác.
Ít gây trở ngại đến các hoạt động sinh hoạt thường nhật của người dân với nền nhiệt độ là 21 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong chiều tối mai, chỉ lưu ý các tỉnh phía bắc khu vực này.
Còn có thể xuất hiện những cơn mưa rào bất chợt, tuy nhiên lượng mưa không quá nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ khá mát mẻ khi phổ biến là 18 đến 30 độ.
Đã bắt đầu bước vào những ngày đầu tháng 2 là thời kỳ mà thời tiết thường diễn biến khá khắc nghiệt tại các tỉnh Nam Bộ.
Trạng thái ít mưa, ngày nắng và độ ẩm thấp liên tục kéo dài khiến cho tình trạng thiếu nước ngọt.
Tại các hệ thống tưới tiêu xảy ra nghiêm trọng.
Nhiệt độ ngày đêm ổn định trong khoảng là từ 22 đến 33 độ. Bản tin 113 online.